Đối tượng Mùi Hoàng Phúc trú tại phường 3, thành phố Vĩnh Long vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Cụ thể vào ngày 4 tháng 10, lực lượng tuần tra đã phát hiện Phúc có biểu hiện nghi vấn nên đã theo dõi.
Khi Phúc vừa rẽ vào căn nhà số 30/1D đường Phan Văn Đáng, thấy lực lượng công an, Phúc đã ném một bịch ni lông màu đen ra đường.
Qua kiểm tra, bên trong có gần 126 gram heroin và hơn 50 gram ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của Phúc, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bịch ni lông, giấy bạc và nhiều đoạn ống hút đã hàn kín một đầu.
Một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy vừa bị công an tỉnh Bình Dương triệt xóa, tạm giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chân ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày 21 tháng 10, tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, khu phố 9.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, lực lượng công an đã phát hiện 5 đối tượng gồm Đặng Thành Trung, Tô Thị Kiều Trinh là hai đối tượng thuê căn nhà trên.
Nguyễn Trường Tôn, Phan Văn Tình và Nguyễn Thanh Hùng đang tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét căn hộ, lực lượng chức năng đã thu giữ 158 viên thuốc lắc, 8 gói ketamin có trọng lượng khoảng 70 gram.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Hào sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại số nhà 18, ngõ 134 đường Lê Lợi, phường Lê Lợi.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang. Đối tượng này cao 1m62, sống mũi thẳng, da trắng và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Thị Như Quỳnh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Phạm Thị Loan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.